Hội đồng Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức kỳ họp bất thường để xem xét quyết định các vấn đề thuộc thẩm quyền quyết định ba nội dung.
Về sắp xếp, sáp nhập đổi tên thôn, tổ dân phố và mức hỗ trợ đối với người hoạt động không chuyên trách ở thôn, tổ dân phố.
Điều chỉnh địa giới hành chính để mở rộng thành phố Tuyên Quang và thành lập phường thuộc thành phố Tuyên Quang.
Miễn nhiệm và bầu bổ sung một số chức danh thuộc thẩm quyền quyết định của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã thảo luận xem xét và quyết định thông qua nghị quyết sáp nhập 689 thôn, tổ dân phố.
Chưa bảo đảm quy mô số hộ gia đình. Sau sáp nhập, toàn tỉnh Tuyên Quang có 1.739 thôn, tổ dân phố, giảm 357 thôn, tổ dân phố so với hiện nay.
Đồng thời, Hội đồng Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã thông qua nghị quyết tán thành đề án điều chỉnh địa giới hành chính để mở rộng thành phố Tuyên Quang.
Tỉnh Tuyên Quang đang khẩn trương tổ chức triển khai thực hiện sắp xếp, đảm bảo hoàn thành trong quý 2 năm 2019.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện hồ sơ pháp lý, đề án điều chỉnh địa giới hành chính để mở rộng thành phố Tuyên Quang.
Và thành lập phường thuộc thành phố Tuyên Quang, báo cáo Chính phủ xem xét trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định.